Tối ngày 15 tháng 12 tại khu vực xã Tân Thành, thành phố Cà Mau.
Lực lượng chức năng đã bắt quả tang hai đối tượng là Nguyễn Văn Giang.
Trú tại thành phố Mỹ Tho, tỉnh Tiền Giang.
Và Lưu Phước Hùng chú tại quận 11 thành phố Hồ Chí Minh.
Đang vận chuyển trái phép chất ma túy.
Tăng vật thu được là ba bọc ni lông bên trong chứa tinh thể màu trắng.
Có tổng khối lượng khoảng 1,15 kg và hai viên nén cùng một số tăng vật khác.
Đấu tranh khai thác, Hùng khai nhận số tăng vật trên là ma túy.
Đang trên đường mang đi giao cho một đối tượng.
Qua test nhanh, Lưu Phước Hùng dương tính với chất ma túy.
Theo hồ sơ, đối tượng Hùng từng có tiền án về tội mua bán trái phép chất ma túy.